Ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã bắt đầu cuộc họp kéo dài 3 ngày tại thị trấn nghỉ dưỡng Karuizawa thuộc tỉnh Nagano, miền trung của Nhật Bản.
Trong buổi làm việc đầu tiên, quan chức ngoại giao các nước nhất trí sự đoàn kết đóng vai trò quan trọng trong giải quyết các vấn đề địa chính trị ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Dự kiến trong 2 ngày tới, các ngoại trưởng G7 sẽ thảo luận các vấn đề như cuộc khủng hoảng Ukraine, giải trừ hạt nhân, chế độ Taliban cầm quyền tại Afghanistan.
Theo các quan chức chính phủ Nhật Bản, hội nghị cũng sẽ thảo luận về việc tăng cường hợp tác với các nước đang phát triển ở Nam bán cầu.
Nhiều nước trong số đó vẫn giữ thái độ trung lập đối với cuộc xung đột ở Ukraine cũng như vấn đề an ninh lương thực.
Những kết quả của hội nghị Ngoại trưởng G7 sẽ định hình các cuộc thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh G7 dự kiến diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 5 tại Hiroshima của Nhật Bản.